Về tình hình Biển Đỏ, ngày 27 tháng 2, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã bày tỏ quan ngại về việc căng thẳng quân sự lan rộng ở Biển Đỏ.
Gây ra mối đe dọa chưa từng có đối với một trong những hành lang hàng hải quốc tế quan trọng nhất này.
Tuyên bố trong cuộc gặp với người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdollahian diễn ra bên lề phiên họp thứ 55 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ.
Ngoại trưởng Ai Cập nhấn mạnh mối đe dọa ở Biển Đỏ đã gây tổn hại trực tiếp đến lợi ích của nhiều nước, trong đó có Ai Cập.
Ông khẳng định sự cần thiết của hợp tác khu vực nhằm hỗ trợ ổn định, hòa bình và loại bỏ các điểm nóng căng thẳng xung đột trong khu vực này.
Hai ngoại trưởng cũng đã thảo luận về cuộc xung đột ở Gaza, nhất trí tăng cường nỗ lực chung nhằm đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Và duy trì cung cấp viện trợ nhân đạo cho người Palestine ở Gaza theo các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hai bên cũng nêu bật mong muốn đạt được sự ổn định và tăng cường an ninh trong khu vực, đồng thời nhất trí tiếp tục duy trì liên lạc về nhiều vấn đề song phương, khu vực và quốc tế mà hai nước cùng quan tâm.